Bảo hiểm y tế là một trong những chính sách an sinh xã hội quan trọng, là nguồn tài chính vững bền để giúp chăm sóc sức khỏe nhân dân. Quan tâm đến đối tượng yếu thế, Luật Bảo hiểm y tế quy định người nghèo.
Đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng kinh tế khó khăn được hỗ trợ 100% thẻ bảo hiểm y tế.
Chính sách nhân văn này đang được các địa phương tích cực, chủ động thực hiện, đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, khắc phục những khó khăn, ngành bảo hiểm xã hội huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình đã đạt được nhiều thành tích.
Trong công tác triển khai chính sách bảo hiểm y tế cho đồng bào dân tộc tại địa phương.
Giúp người dân tiết kiệm chi phí đi lại, đồng thời thông tuyến khám chữa bệnh, giảm tải các bệnh viện tuyến trên.
Bà Bùi Thị Nhung ở xóm Quyết Chiến, xã Hào Lý, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Năm nay bà 70 tuổi nên thường xuyên đau ốm.
Từ ngày có chính sách bảo hiểm y tế cho đồng bào dân tộc.
Bà Nhung đã được đến khám bệnh và cấp thuốc miễn phí ngay tại trạm y tế xã. Hưởng thẻ bảo hiểm mới ăn mất 5%.

Với bà Thảo ở thôn Quyết Chiến, nhà nghèo nên từ ngày có thẻ bảo hiểm y tế cấp miễn phí, cuộc sống của bà bớt gánh nặng.
Mỗi lần gặp vấn đề về sức khỏe, bà đều đến trạm y tế xã và đều được các y bác sĩ ở đây thăm khám nhiệt tình, phát thuốc miễn phí.

Thuốc cho tôi ăn quyền lợi trong bất tiến, quyền lợi theo cái bảo hiểm. Nhà nước quan tâm thì dân chúng tôi rất là cảm ơn.
Không chỉ được cấp phát thuốc miễn phí mà dịch vụ thăm khám tại các cơ sở y tế, tuyến cơ sở được chính quyền huyện Đà Bắc nói riêng, tỉnh Hòa Bình nói chung quan tâm nâng cấp.
Tại trạm y tế xã Hảo Lý, cơ sở vật chất được xây dựng khang trang, trang thiết bị được đầu tư, y bác sĩ được đào tạo chuyên môn.
Tốt, do đó chất lượng khám chữa bệnh nâng cao, người dân được thăm khám chữa bệnh ngay tại trạm.
Y tế mà không cần phải chuyển tuyến, từ đó giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Nhờ có cơ sở khang trang, thiết bị đầy đủ, đội ngũ bác sĩ có trình độ chuyên môn nên người dân.
Rất tin tưởng, nhiều sản phụ lựa chọn sinh nở ngay tại trạm y tế xã. Chị Đinh Thị Hảo, xã Hào Lý.
Huyện Đà Bắc.
Năm 2011, khi sinh con đầu lòng, chị vẫn phải lên bệnh viện huyện để sinh. Đường đến bệnh viện huyện khó đi.
Chi phí tốn kém. Năm nay, trạm y tế xã Hào Lý được nâng cấp cả về cơ sở vật chất và chuyên môn bác sĩ nên.
Cháu thứ hai chị sinh tại trạm. Vừa gần nhà, các bác sĩ tận tình lại có bảo hiểm lo 80% chi phí nên chị rất phấn khởi.

chị vẫn phải lên bệnh viện huyện đà bắc năm hai nghìn mười một khi sinh con đầu lòng chị vẫn phải lên bệnh viện huyện đà bắc
Đặc biệt quan tâm đến công tác tuyên truyền để chính sách bảo hiểm y tế sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân.
Bởi thực tế, dù chính sách bảo hiểm y tế đã được thực hiện từ lâu.
Nhưng người dân vẫn chưa hiểu rõ quyền lợi nên đôi khi không nhận thấy được giá trị của thẻ bảo hiểm y tế.
Năm 2017, chúng tôi là tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức đa dạng phong phú, lồng ghép là quy chế phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Đặc biệt là năm nay là có cái nét đổi mới hơn để là chúng tôi là cũng là tham gia trong cái công tác đối thoại nhân dân.
Giải thích chế độ và quyền lợi, và thứ hai là để tăng cường công tác cấp thẻ.
Cũng như là hướng dẫn cái quyền lợi cho người dân hiểu được cái quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế.
Không quản mưa gió.
Đến tận nhà đối thoại trực tiếp với người dân, giải đáp khúc mắc để người dân hiểu về quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế.
Cách làm mà Bảo hiểm xã hội huyện Đà Bắc đang tích cực triển khai thực sự có hiệu quả thiết thực.
6 tháng đầu năm 2017, tỷ lệ người dân có thẻ bảo hiểm y tế tại huyện Đà Bắc đạt trên 99% dân số của huyện.
Sự vào cuộc tích cực của chính quyền, sự vận động tuyên truyền của cán bộ bảo hiểm các cấp.
Đã giúp người dân hiểu đúng, hiểu sâu.
Về chính sách khiến họ thực sự yên tâm về quyền lợi mà bảo hiểm y tế mang lại.
Chính sách bảo hiểm y tế thì nói chung là chúng tôi cũng được hưởng lâu rồi.
Nhưng chúng tôi chưa được hiểu rõ về cái quyền lợi của bảo hiểm y tế là nó như nào.
Nhưng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước cũng như là cấp trên.
Quan tâm đến là cũng xuống là chỉ dẫn chúng tôi là chúng tôi đã hiểu rõ hơn.
Tôi đã hiểu biết hơn.
Quyền lợi của bảo hiểm y tế là nó có lợi như nào.
Những tháng cuối năm 2017, huyện Đà Bắc nói riêng và tỉnh Hòa Bình nói chung.
Đang hướng tới mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Tuy nhiên, do địa bàn miền núi, dân tộc thiểu số nên việc tuyên truyền cho người dân hiểu.
Về chính sách bảo hiểm y tế, thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân vẫn gặp khó khăn.
Nhất là nhận thức của người dân về bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Tôi thì cũng được nghe rất là nhiều lần và thông tin đại chúng, không những là trực tiếp của trạm y tế phường hoặc là thành phố.
Mà trong đó là trực tiếp chúng tôi là hiện tại là thông tin trực tiếp là cái TV.
TV thì có cái rất là cái thông tin này thì là gần gũi nhất với những người nông dân.
Đặc biệt như xóm chúng tôi, tổ 13 chúng tôi và đặc biệt là cá nhân tôi cũng là thực tế là được xem.
Mà thấy cái quyền lợi đó thì.
Là có ý nghĩa quan trọng, trước hết là bảo vệ bản thân mình, bản thân trong gia đình mình.
Để nâng cao nhận thức của người dân, Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình cần phải đẩy mạnh tuyên truyền trên mọi thông tin đại chúng.
Như tờ rơi, tuyên truyền trực tiếp, xây dựng các bản tin phát thanh, truyền hình, báo mạng.
Thực hiện các biện pháp sân khấu hóa hoặc tổ chức thi đua trọng điểm ở các địa phương.
Để chính sách bảo hiểm y tế đến với mọi người dân.
Việc hướng tới độ bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân cần sự chung tay của các cấp, các ngành trong tỉnh.
Tuyên truyền sát với nhân dân, nhất là các đồng bào dân tộc.
Định hướng trong thời gian tới về bảo hiểm y tế toàn dân.
Thứ nhất đó là chủ động phối hợp với các sở ban ngành có liên quan và Ủy ban nhân dân các cấp.
Để thực hiện tuyên truyền luật bảo hiểm y tế và tăng cường cái công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thứ hai đó là đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền đa dạng dưới nhiều hình thức.
Nhằm tạo sự chuyển biến nhận thức của người dân về mục đích yêu cầu của chính sách pháp luật.
Cũng như là quyền lợi của người dân khi đi khám chữa bệnh thẻ bảo hiểm y tế.
Đặc biệt là đối với những cái vùng ở những cái xã mà có tỷ lệ bao phủ thấp.
Thì chúng tôi đã tăng cường cái công tác tuyên truyền cho người dân để tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cái thứ ba là chúng tôi đã đào tạo mở rộng.
Đại lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tới các cái ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn và các cái tổ chức chính trị xã hội.
Cái thứ bốn là tăng cường áp dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý quỹ bảo hiểm y tế.
Và tiếp tục cái cải cách thủ tục hành chính trong tổ chức khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có thẻ bảo hiểm y tế khi đi khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế thực sự làm thay đổi quan.
Điểm nhận thức của đồng bào trong việc đến cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Giúp đồng bào giảm bớt gánh nặng chi phí y tế.
Đồng thời, chính sách bảo hiểm y tế cũng góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe toàn diện cho nhân dân trên địa bàn.
Sự đồng lòng tích cực của các cấp, các ngành của tỉnh Hòa Bình, đặc biệt là ngành bảo hiểm xã hội.
Sẽ là kim chỉ nam để bảo hiểm xã hội huyện Đà Bắc cũng như các huyện khác trong tỉnh.
Triển khai đồng bộ các phương án tuyên truyền, cán đích sớm nhất mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.
Đảm bảo an sinh xã hội theo đúng chủ trương của Đảng, Nhà nước.